Kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và Đại lễ Vu Lan Phật lịch 2500.
Tối qua mùng 10 tháng 8 tại Hà Nội, Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã phối hợp tổ chức.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt với tên gọi Tự hào Tổ quốc Mẹ Việt Nam.
Tại chương trình, khán giả được thưởng thức những ca khúc đi cùng năm tháng như Tiến lên Việt Nam.
Mẹ và Tổ quốc, Đất nước lời ru, Tổ quốc, đan xen sóng nhịp chuông chùa như bản hòa ca giữa đạo và đời.
Những ca khúc về mẹ như Bông hồng cài áo, Mẹ ơi.
Chương trình khơi dậy và phát huy đạo lý uống nước nhớ nguồn, tri ân và báo ân các bậc tiền bối.
Các anh hùng liệt sĩ qua bốn phương diện tứ trọng ân, ân quốc gia xã hội, ân tam bảo sư trường.
Ân chúng sinh vạn loại và ân cha mẹ sinh thành.
Chương trình Tự hào Tổ quốc Mẹ Việt Nam được tổ chức với tâm nguyện đem tinh hoa.
Đạo Phật, giá trị đạo đức truyền thống, những thông điệp nhân bản.
Ý nghĩa vào cuộc sống thường nhật bằng nghệ thuật và âm nhạc.